Để thúc đẩy nông nghiệp phát triển, hướng đến sản xuất hàng hóa, tạo ra những sản phẩm nông sản có giá trị kinh tế cao.
Có khả năng cạnh tranh trên thị trường. Thời gian qua, tỉnh Bắc Kạn đã có nhiều chính sách hỗ trợ cho lĩnh vực này.
Bên cạnh kết quả đạt được thì vẫn còn nhiều tồn tại cần được khắc phục.
Đặc biệt là việc tiếp cận chính sách của doanh nghiệp và người dân để phát triển nông nghiệp vẫn còn nhiều hạn chế.
Một chính sách lớn đã được tỉnh ban hành, đó là nghị quyết 08 của Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Về hỗ trợ phát triển sản xuất hàng hóa tỉnh Bắc Kạn giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Sau một thời gian triển khai, đến nay còn khá ít hợp tác xã, doanh nghiệp tiếp cận được chính sách này.
Trong đó, riêng hỗ trợ lãi suất khi vay vốn, toàn tỉnh mới có hai đơn vị tiếp cận được.
Như hợp tác xã Đại Hà ở xã Quang Thuận, huyện Bạch Thông, từ khi thành lập đến nay hoạt động khá hiệu quả.
Tuy nhiên, việc mở rộng quy mô trồng và thu mua sản phẩm cam quýt gặp khó khăn do thiếu vốn.
Thiếu vốn, việc đầu tư máy móc công nghệ cao cũng chưa thể thực hiện.
Đất đai của bà con thì hầu hết nó dựa trên tài sản mà.
Thì bây giờ cái tài sản của bà con thì bây giờ cũng định giá theo cái tài sản thôi.
Thì bây giờ hầu hết là tài sản bà con nào cũng bây giờ cũng vay.
Và cái nữa thì về thanh niên thì cũng lấy đâu ra mà để mà cái tài sản riêng đâu mà lớn đâu.
Đấy, nên thành ra là cũng hơi khó.
Thực hiện.
Chủ trương phát triển nông nghiệp công nghệ cao, các ngân hàng cũng đã triển khai cho vay lĩnh vực này.
Nhưng cả năm 2018 mới có duy nhất một khách hàng vay được nguồn vốn này.
Tổng dư nợ cũng chỉ ở mức vài tỷ đồng.
Hiện nay toàn tỉnh Bắc Kạn có hơn 160 hợp tác xã.
Tuy nhiên năm 2018 cũng chỉ có 14 hợp tác xã vay vốn từ ngân hàng với dư nợ hơn 6 tỷ đồng.
Đây là con số rất nhỏ so với nhu cầu thực tế.
Nguyên nhân cũng là do khách hàng thiếu tài sản thế chấp.